Bài viết của tiến sĩ Trương Minh Tuấn, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, đã tiếp cận, nhận diện vấn đề này trong lĩnh vực báo chí, chỉ rõ một số xu hướng, hiện tượng có nguồn gốc từ yếu tố chủ quan, có thể tác động tiêu cực, đẩy tới quá trình tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phần đầu của bài viết này.
Thành tựu của 30 năm đổi mới dưới sự lãnh đạo của Đảng có đóng góp quan trọng của báo chí.
Đó là sự thật không thể phủ nhận.
Và cũng trong 30 năm đổi mới, nền báo chí nước ta đã có bước phát triển nhanh chóng, mạnh mẽ về nhiều mặt như.
Số lượng và phạm vi phát hành các báo, tạp chí, trang thông tin điện tử, báo điện tử, đài truyền hình, ấn phẩm, chương trình ngày càng tăng.
Chất lượng nội dung và hình thức, công nghệ in ấn, truyền tải thông tin đã được cải thiện.
Đội ngũ nhà báo và người làm việc tại các cơ quan báo chí phát triển.
Cả về số lượng và trình độ chuyên môn.
Hầu hết cơ quan bộ, ban ngành ở trung ương, các đoàn thể chính trị xã hội, tổ chức xã hội, tổ chức nghề nghiệp từ trung ương đến địa phương.
Mỗi cơ quan đều có ít nhất một tờ báo, tạp chí hoặc trang thông tin báo điện tử.
Có đơn vị ở trung ương hoặc địa phương còn có tới hàng chục đơn vị báo chí với nhiều loại ấn phẩm khác nhau.
Từ chức năng nhiệm vụ của mình, báo chí đã tích cực thông tin, tuyên truyền đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Tâm tư nguyện vọng chính đáng của mọi tầng lớp nhân dân.
Tuyên truyền bảo vệ môi trường, thông tin cảnh báo phòng chống lũ lụt thiên tai.
Phát hiện, cổ vũ các nhân tố mới điển hình tiên tiến, các thành tựu phát triển đất nước và hội nhập quốc tế.
Báo chí đã tích cực tham gia cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, quan liêu và các tệ nạn xã hội.
Đấu tranh chống lại âm mưu thủ đoạn của diễn biến hòa bình trên lĩnh vực lý luận tư tưởng văn hóa.
Báo chí cũng góp phần rất quan trọng trong tuyên truyền đấu tranh bảo vệ chủ quyền biên giới, lãnh thổ.
Bảo vệ các vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, góp phần vào quá trình dân chủ hóa đời sống xã hội.
Củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng và chế độ, tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Sự phản ánh phản biện trên báo chí đã góp phần giúp Đảng và Nhà nước hoàn thiện một số chủ trương, đường lối, chính sách, pháp luật.
Nhờ báo chí mà nhiều sự bất cập về chính sách đã được phát hiện và sửa đổi.
Nhiều thân phận con người bị oan sai, bị chèn ép và bất hạnh được trả lại công bằng, được cộng đồng cưu mang, giúp đỡ.
Từ phương diện quốc gia, phải nói rằng các năm gần đây, sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước đối với báo chí đã có nhiều đổi mới.
Để vừa bảo đảm sự đồng thuận của báo chí theo đường lối định hướng mục tiêu phát triển đất nước.
Vừa tuân thủ nguyên tắc về tự do ngôn luận, tự do báo chí theo hiến pháp.
Dù các thế lực thù địch, các phần tử cơ hội, các tổ chức và cá nhân thiếu thiện trí với Việt Nam.
Bằng các luận điệu cũ và mới, liên tục công kích sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước đối với báo chí.
Chúng ta vẫn có đủ cơ sở thực tế để khẳng định sự định hướng của Đảng, Nhà nước đối với báo chí không hề mâu thuẫn với tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Bởi suy cho cùng, bảo đảm tự do ngôn luận, tự do báo chí cũng như các quyền chính đáng khác của nhân dân.
Chính là một trong những mục tiêu cơ bản mà Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn hướng tới.
Tuy nhiên, cũng phải nói rằng bên cạnh các đóng góp tích cực nói trên.
Đã và đang có một bộ phận người làm báo và cơ quan báo chí bộc lộ không ít tiêu cực hoặc đang có dấu hiệu thể hiện khuynh hướng lệch lạc.
Hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã thẳng thắn chỉ ra một cách có hệ thống.
Những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong đó, xu hướng tự diễn biến tự chuyển hóa trong hệ thống báo chí và thông qua hệ thống báo chí là hiện tượng nguy hiểm.
Có thể gây ra tác động khôn lường với một số biểu hiện đáng chú ý.
Luật pháp nước ta không cho phép viết tin bài chống chế độ đăng trên báo chí chính thống.
Nên một số người trong giới báo chí thường thể hiện xu hướng tự diễn biến, tự chuyển hóa qua thái độ nước đôi.
Đối với các bài báo đăng tải trên báo chí chính thống, họ thường né tránh những vấn đề họ tự cho là nhạy cảm.
Mặt khác, chính họ lại viết bài đăng trên blog mạng xã hội để đưa ý kiến trái ngược.
Với báo chí chính thống, phụ họa hoặc gián tiếp phụ họa giọng điệu của các thế lực thù địch.
Chống đối, thiếu thiện trí để làm vừa lòng đám đông trên mạng, trở thành người hùng trên mạng.
Đáng chú ý, sau khi được dư luận trên mạng tung hô cổ suý, một vài cây bút càng trở nên hăng hái hơn.
Bên cạnh đó, đến nay, trừ một số tờ báo như Nhân dân, Quân đội Nhân dân, Công an Nhân dân.
Nhiều cơ quan báo chí ngày càng hiếm các cây bút có khả năng viết bài bình luận sắc bén, có.
Rành mạch về lý luận và thực tiễn, có chứng lý cụ thể, trình bày bài bản phù hợp với mọi tầng lớp bạn đọc.
Và có sức thuyết phục để chống lại, vạch trần các âm mưu, ý đồ, quan điểm, luận điểm chống phá Đảng, chống phá chế độ.
Với một số vụ việc đã được nhà nước xử lý công khai và dù cơ quan chức năng tổ chức họp báo.
Để cung cấp thông tin, cung cấp thông cáo báo chí, nhưng một số cơ quan báo chí chỉ khai thác.
Và đăng lại bản tin của Thông tấn xã Việt Nam.
Phải chăng đó là kết quả của sự lười nhác?
Hay việc làm này còn hàm ý rằng không thể không đưa tin, nhưng đây không phải là quan điểm và thái độ của tòa soạn?
Thậm chí, qua mạng xã hội, blog cá nhân, một số người làm báo sau khi rời cơ quan báo chí.
Về hưu, nghỉ việc hoặc bị buộc thôi việc, còn công khai quan điểm đi ngược quan điểm chính thống.
Thậm chí đồng tình cổ vũ luận điệu của một số người tự nhận hoặc được gọi là nhà dân chủ, người yêu nước.
Xu hướng này khá phổ biến trong một số phóng viên, biên tập viên và cả lãnh đạo cơ quan báo chí.
Biểu hiện rõ nhất là các bài viết liên quan chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thường được đưa tin một cách hời hợt, khô khan, thiếu sinh khí.
Lấy số lượng thay chất lượng, mục đích như để đúng định hướng một cách hình thức.
Đôi khi, phát biểu của lãnh đạo Đảng, Nhà nước đề cập nhiều vấn đề với nhiều nội dung.
Thì một số tờ báo chỉ khai thác vấn đề nội dung.
Ở một khía cạnh được họ cho là giật gân để rút tít câu khách, chứ không nhằm giới thiệu một cách có hệ thống.
Hậu quả nguy hiểm của xu hướng này là tạo ra các tác phẩm báo chí khiến người đọc thấy nhàm chán.
Từ đó đổ lỗi cho sự lãnh đạo của Đảng, đổ lỗi cho định hướng của cơ quan chức năng về công tác tư tưởng.
Và sự quản lý nhà nước về truyền thông.
Cũng nằm trong xu hướng này, một số tờ báo, một số nhà báo còn như muốn lấy lòng cấp trên bằng bài viết tâng bốc, dễ dãi, phản cảm.
Khiến các thế lực thù địch và một số cá nhân cơ hội khai thác lợi dụng để công kích sự lãnh đạo của Đảng với báo chí.
Những bài viết chân thực và đầy tâm huyết về những tấm gương cán bộ đảng viên vì nước vì dân.
Các phóng sự sinh động về sự gắn bó giữa đảng với dân vắng dần trên nhiều tờ báo.
Nhất là báo điện tử và các báo của các tổ chức xã hội, nghề nghiệp.
Thay vào đó, nhiều khi chỉ là các bản tin bài tường thuật vô cảm được viết như ẩn chứa trong đó một thông điệp.
Để công chúng hiểu rằng họ viết cho.
Phải đạo, khiến công chúng dị ứng với hình ảnh về hoạt động của lãnh đạo Đảng và nhà nước.
Cho dù đó là những hoạt động ích nước lợi dân vì sự ổn định và phát triển.
Một khi xu hướng này trở nên phổ biến, có thể biến báo chí cách mạng.
Nền báo chí mang bản chất của cách mạng, chính trực, dấn thân vì độc lập dân tộc.
Vì tự do và hạnh phúc của nhân dân, sinh động, có sức mạnh làm lay động lòng người.
Trở thành nền báo chí giáo điều công thức, dần dà phai nhạt và có thể đánh mất vai trò xã hội. Trên diện rộng.